Nằm trong dự án đưa những tác phẩm nghệ thuật đỉnh cao vào nhà hát lớn của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã được khởi động từ tháng 8 năm 2000.
Trước khi đến với sự kiện này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa, văn nghệ đặc sắc khác cùng diễn ra trong tuần vừa qua.
Chương trình nghệ thuật đêm khai mạc mang đậm màu sắc vùng Đông Bắc Quảng Ninh với các tiết mục như.
Én Thần vũ điệu then của người Tày, Phượng Hoàng vũ điệu phun vòng của người Dao, Tắc Sình vũ điệu cầu mùa của người Sán Chay, Hành Quang vũ điệu đại phan của người Sán Dìu.
Cùng với đó là màn diễu hành nghệ thuật và biểu dương lực lượng các dân tộc vùng Đông Bắc tỉnh Quảng Ninh lần thứ nhất năm 2017 và Đại hội thể dục thể thao huyện Tiên Yên lần thứ 8.
Đây là lần đầu tiên huyện Tiên Yên tổ chức tuần văn hóa thể thao.
Hoạt động này nhằm đẩy mạnh giao lưu văn hóa giữa các dân tộc vùng Đông Bắc Quảng Ninh, trao đổi, học hỏi kinh nghiệm trong công tác giữ gìn, bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc, tăng thêm sự hiểu biết, tình đoàn kết gắn bó giữa các dân tộc.
Vừa qua, tại nhà thi đấu Bộ Tư lệnh Quân khu 1 xã Hóa Thượng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Đây là một trong những hoạt động quan trọng của công tác thông tin tuyên truyền về biển đảo, đưa thông tin trực tiếp đến với cán bộ, chiến sĩ các đơn vị trực thuộc Quân khu 1 và người dân trên địa bàn.
Triển lãm trưng bày nhiều tư liệu, hiện vật và gần 100 bản đồ là tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố của các nhà nghiên cứu, học giả trong nước và quốc tế.
Đáng chú ý là bộ sưu tập gồm 65 bản đồ chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa do Việt Nam, phương Tây công bố từ thế kỷ 17 đến nay.
Bốn tập bản đồ Atlas và 30 bản đồ do Trung Quốc xuất bản và phát hành chính thức qua các thời kỳ lịch sử cho thấy Trung Quốc không hề quản lý hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa mà họ gọi là Sisa và Nansa.
Ngoài ra, triển lãm còn trưng bày một số hình ảnh, tư liệu về hoạt động phát triển kinh tế, văn hóa và xã hội của huyện đảo Trường Sa trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đây là hoạt động chào mừng kỷ niệm 72 năm ngày Cách mạng Tháng 8 thành công, Quốc khánh nước.
ngoài ra triển lãm còn trưng bày một số hình ảnh tư liệu về hoạt động phát triển kinh tế văn hóa và xã hội của viện đảo trường sa trong thời kỳ công nghiệp hóa
đây là hoạt động trưng bày một số hình ảnh tư liệu về hoạt động phát triển kinh tế văn hóa và xã hội của viện đảo trường sa trong thời kỳ công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước